Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng liên quan đến sai phạm tại trường Đại học Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với bà Lê Thị Hoài Lan.
Nguyên trưởng bộ môn quản lý giáo dục, ông Đặng Minh Thư, nguyên phó phòng đào tạo.
Ông Dương Minh Hiếu, nguyên phó phòng khảo thí đảm bảo chất lượng.
Tháng 6 vừa qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với ông Trần Minh Hùng, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Đồng Nai.
Và ông Phan Văn Thanh, nguyên trưởng phòng Tài chính Kế hoạch Trường Đại học Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Đồng Nai theo dõi chỉ đạo.
Quá trình điều tra xác định các bị can trên đã có những hành vi vi phạm nghiêm trọng trong công tác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Minh Quân là cựu giám đốc.
Bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh về tội tham ô tài sản và rửa tiền.
Vợ của ông Quân là bà Nguyễn Trần Ngọc Diễm cũng bị truy tố về tội rửa tiền.
Theo cáo trạng, lợi dụng chức vụ giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức, Quân đã chỉ đạo Nguyễn Văn Lợi.
Thành lập 4 công ty để tham gia các gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế, phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Sau đó lập các hợp đồng mua bán khống, nâng giá thiết bị máy móc cao hơn với giá bình thường.
Đồng thời Quân đã chỉ đạo gây sức ép với nhân viên dưới quyền, thông đồng với Lợi để lập.
Hoàn thiện các thủ tục, hợp thức hồ sơ thầu để ấn định cho công ty sân sau của Quân trúng 27 gói thầu.
Ngay sau khi bệnh viện thanh toán tiền, Quân chỉ đạo Lợi chuyển khoản các tài khoản để chiếm đoạt hơn 103 tỷ đồng.
Trong đó, vợ Quân là Nguyễn Trần Ngọc Diễm đã dùng 67,9 tỷ đồng để mua nhiều tài sản và sử dụng cá nhân.
Đối với các bị can từng công tác tại Bệnh viện tp Thủ Đức, mặc dù biết rõ các công ty tham gia đấu thầu.
Đều là công ty sân sau của Quân do Lợi quản lý nhưng vẫn thông đồng với Lợi để thực hiện các hành vi gian lận.
Trong hoạt động đấu thầu, gây thiệt hại tài sản nhà nước số tiền.
Tỷ đồng.
Nguyễn Văn Lợi đã bị truy tố về tội tham ô tài sản và rửa tiền.
Ngoài ra 6 bị can khác, trong đó có nhiều lãnh đạo bệnh viện tp Thủ Đức.
Cũng bị truy tố về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt giữ được hai đối tượng liên quan đến vụ một nam thanh niên bị sát hại trên đường Trần Tử Bình.
Đoạn gần công viên Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Hai nghi can bị bắt gồm Dương Ngọc Sơn Vinh, trú tại Kiên Giang và Trần Nguyễn Trà Mỹ, trú tại Bình Dương.
Cả hai bị bắt khi đang lẩn trốn tại Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đêm ngày 17 tháng 10 do mâu thuẫn qua mạng xã hội với một nam thanh niên.
Quê ở Con Tum nên đã hẹn nhau gặp nhau để giải quyết.
Khi đến nơi hẹn thì Vinh dùng búa đánh nạn nhân tử vong.
Rồi cùng Mỹ bỏ trốn.
Liên quan đến vụ bỏ thuốc trừ sâu vào đồ ăn của học sinh bán trú.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn Thịnh ở xã Triềng Ban, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hà Thị Thi.
Trú tại bản Áng Ưng, xã Triềng Ban, là nhân viên hợp đồng của trường Trung học phổ thông Chu Văn Thịnh.
Về tội cố ý gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Quá trình điều tra, xác minh, Thi là nhân viên hợp đồng của trường nấu ăn cho học sinh bán trú.
Do Thi bất mãn về việc nhà trường lựa chọn đơn vị cung cấp thực phẩm không đảm bảo chất lượng.
Và nghi ngờ có việc câu kết ăn bớt khẩu phần ăn của học sinh.
Nên Thi đã nảy sinh ý định sẽ cho thuốc trừ sâu vào khẩu phần ăn của học sinh đăng ký ăn tại nhà trường.
Với mục đích là để các em học sinh sau khi ăn sẽ bị ngộ độc, để nhà trường phải thay nhà cung cấp thực phẩm.
Vào ngày 22 tháng 9, đối tượng đã trộn thuốc trừ sâu.
Thuốc diệt rán kiến vào chậu su su đã được luộc chín.
Tuy nhiên, trong quá trình chia khẩu phần ăn, do phát hiện thấy mùi thuốc trừ sâu tại món su su luộc.
Nên quản lý bếp đã báo cáo ban giám hiệu nhà trường.
Kết quả khám xét tại nhà đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn.
Đã thu giữ một gói thuốc diệt rán, diệt kiến.
Là đối tượng nghiện ma túy và có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, vừa ra tù năm 2021.
Bùi Tấn Thành, trú tại.
Thành phố Vũng Tàu không tu trí làm ăn mà lại tiếp tục phạm tội.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Trong lúc phối hợp tuần tra kiểm soát với công an xã Đá Bạc, huyện Châu Đức.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện đối tượng Thành có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện đối tượng đang cất giấu 100 viên nén màu xanh.
Đối tượng khai là thuốc lắc và bốn gói ni lông bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt.
Đối tượng khai là ma túy tổng hợp dạng khay nên đã đưa đối tượng và tăng vật về làm việc.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận số ma túy trên mua của một người không rõ lai lịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau đó đem về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bán lại kiếm lời.
Một nhóm thanh thiếu niên mang theo dao và vỏ chai thủy tinh điều khiển xe máy dạo khắp các phố.
Khi mà phát hiện các nhóm thanh niên lạ thì chúng sẵn sàng lao vào ẩu đả, hành hung, gây thương tích.
Chín đối tượng vừa bị công an quận Long Biên, Hà Nội tạm giữ hình sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Danh tính các đối tượng gồm Nguyễn Đình Tuyển, Hà Hiếu Nghĩa, Lê Tiến Dũng, Phạm Xuân Dũng.
Nguyễn Duy Hưng, Vũ Duy Hoàng, Vũ Trung Thành, Nguyễn Trung Hiếu và Đạo Hoàng Hà cùng chú tại Hà Nội.
Theo điều tra vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 16 tháng 10, Nguyễn Tuấn Long trú tại Hà Nội.
Rủ Tuyển, Nghĩa, Dũng đi gây dối trật tự trên các tuyến phố.
Các đối tượng chuẩn bị sẵn một con dao nhọn, một két vỏ chai thủy tinh.
Che biển kiểm soát và di chuyển trên các tuyến phố.
Khi thấy một nhóm thanh niên tụ tập trên đường và nghe có người chửi.
Thì nhóm của Long cầm vỏ chai thủy tinh ném truy đuổi các nạn nhân.
Tuyển và Dũng đã dùng dao chém hai người bị thương.
Đêm khuya thì luôn là thời điểm mà các đối tượng tội phạm lợi dụng hoạt động.
Và một số thanh niên tụ tập đua xe gây rối, tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Để tập trung phòng ngừa và đấu tranh xử lý kịp thời các vi phạm, bảo vệ bình yên cho giấc ngủ của nhân dân.
Thì Công an tỉnh Khánh Hòa đã thành lập các tổ công tác đặc biệt mang tên là tổ 9.
Chuyên tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên các tuyến phố vào ban đêm.
Hiệu quả công tác của tổ công tác này được chính quyền và nhân dân ở Khánh Hòa đánh giá cao.
Hơn 1 giờ đêm, tại một chốt tuần tra.
Của một tổ 979 thuộc công an Khánh Hòa trên đường Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Kiểm tra một xe ô tô bán tải, lực lượng 979 phát hiện 15 bình khí NO2, loại khí bóng cười.
Kiểm tra một chiếc xe máy của một số thiếu niên điều khiển, phát hiện cả mác và dao nhọn.
Trên một con phố khác, một tổ tuần tra 979 lưu động.
Qua kiểm tra, hai thanh niên điều khiển xe máy phát hiện có ma túy trong người.
Một nhóm thiếu niên điều khiển xe tốc độ cao nẹt bô bị tổ 979 ngăn chặn và xử lý. Mấy đợt trước thì nó rất là gọi là hơi phức tạp một chút, là mấy anh cho cho ảnh hay chạy cái 3 cái 4 thôi, rồi nẹt bô rồi chạy rầm rầm rầm, từ mà có đội 979 ra thì nó cũng đi bớt đi, mà nó cũng giảm.
Đầu tháng 10 năm 2023, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đã quyết định thành lập gần 20 tổ công tác.
Mang tên 979 ở công an tỉnh và công an các địa phương.
Mỗi tổ hơn 10 cán bộ.
Thuộc các lực lượng nghiệp vụ.
Với nhiệm vụ đấu tranh chấn áp với tội phạm đường phố.
Kịp thời giải quyết các tình huống cấp bách về trật tự xã hội.
Xử lý nghiêm các đối tượng lưu manh, côn đồ.
Có hành vi tàng trữ hung khí, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tội phạm ma túy, các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Hàng đêm, các tổ này sẽ thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tuyến.
Địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự từ 22 h hôm trước đến dạng sáng ngày hôm sau.
Qua tuần đầu tiên thực hiện nhiệm vụ.
Các tổ công tác 979 của Công an Khánh Hòa đã xử lý gần 100 trường hợp vi phạm về giao thông.
Phát hiện xử lý 19 trường hợp mang theo hung khí công cụ hỗ trợ.
Năm trường hợp tàng trữ trái phép chất ma túy.
Giải tán nhiều thanh niên tụ tập đua xe gây gổ đánh nhau.
Triển khai duy trì kiểm soát trên tất cả các khu vực trên địa bàn của thành phố.
Kể cả ở trung tâm, kể cả ở những tuyến xã.
Và qua đấy đã kịp thời xử lý kiên quyết có hiệu quả các đối tượng vi phạm.
Và đặc biệt hơn cả là thể hiện sự quyết tâm của lực lượng công an.
Của các cấp và của cả hệ thống chính trị trong cái việc tham gia chấp hành tốt.
Đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn phố.
Đặc biệt là công tác tham gia giao thông để đảm bảo sự bình yên cho nhân dân và du khách.
Có thể tới đây là giám đốc công an tỉnh sẽ cho tăng cường.
Nhân rộng một số tổ 979 để phối hợp và đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và các lực lượng giữa công an cấp tỉnh và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Để mà khép kín các tuyến địa bàn, khu vực, lĩnh vực đều được đảm bảo về an ninh trật tự.
Địa bàn du lịch Khánh Hòa đang bước vào giai đoạn cao điểm mùa du lịch cuối năm.
Lượng khách du lịch đến với Khánh Hòa sẽ tăng cao.
Cùng với các lực lượng nghiệp vụ khác, các tổ công tác 979 của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Sẽ tập trung thực hiện nhiệm vụ từ nay cho đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Góp phần giữ gìn tốt nhất tình hình an ninh trật tự, đảm bảo môi trường sống an toàn.
Bình yên cho nhân dân và khách du lịch khi đến với tỉnh Khánh Hòa.
Cũng trong ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố Nguyễn Minh Quân.
Cựu giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Nguyễn Văn Lợi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm.
Về các tội tham mô tài sản và rửa tiền.
Bị can Ngô Trương Ngọc Bích, cựu trưởng phòng vật tư bệnh viện tp Thủ Đức và năm đồng phạm khác.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Nguyễn Trần Ngọc Diễm, vợ của Quân, bị truy tố về tội rửa tiền.
Theo cáo trạng, lợi dụng chức vụ quyền hạn là giám đốc, chủ tài khoản.
Có trách nhiệm quản lý tài sản của Bệnh viện Thủ Đức, Quân đã đề nghị Lợi thành lập sử dụng các công ty sân sau.
Để ký hợp đồng khống, mua bán lòng vòng, nâng giá các máy móc thiết bị y tế.
Sau đó lập hồ sơ tham gia đấu thầu vào Bệnh viện Thủ Đức.
Tiếp đó Quân chỉ đạo gây sức ép với các nhân viên dưới quyền, thông đồng với Lợi, lập, hoàn thiện hồ sơ.
Ký hợp thức các hồ sơ thầu để ấn định cho các công ty sân sau của mình.
Trúng 27 gói thầu cung cấp máy móc thiết bị y tế, được bệnh viện thanh toán theo giá đã bị Quân, Lợi nâng khống.
Khi bệnh viện Thủ Đức thanh toán tiền cho các công ty trúng thầu thì Quân chỉ đạo Lợi rút tiền mặt.
Hoặc chuyển vào các tài khoản theo yêu cầu của Quân để chiếm đoạt tổng số tiền gần 104 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Hồ Hữu Tiến.
Sinh năm 2009, trú tại huyện Thoại Sơn để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào trưa ngày 25 tháng 10, Lê Hiếu Thiện trú tại thành phố Long Xuyên.
Chở Trần Nhật Trung đến quán cà phê giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến quán, Thiện gặp nhóm của Tiến thì xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Tiền lấy dao cất giấu trong người đâm hai nhát vào người Thiện.
Không dừng lại, nhóm của Tiến còn tiếp tục xông vào dùng tay, mũ bảo hiểm đánh Thiện thì được mọi người can ngăn.
Sau đó Thiện được Trung trở đến bệnh viện đa khoa trung tâm tỉnh An Giang cấp cứu.
Còn nhóm của Tiến lên xe bỏ đi, đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Thiện tử vong tại bệnh viện.
Chiều cùng ngày, Tiến đến công an phường Đông Xuyên đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Một nhóm thanh thiếu niên mang theo dao và vỏ chai thủy tinh điều khiển xe máy dạo khắp các phố.
Khi phát hiện các nhóm thanh niên lạ thì chúng sẵn sàng lao vào ẩu đả, hành hung, gây thương tích.
Đối tượng vừa bị công an quận Long Biên, Hà Nội tạm giữ hình sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Danh tính các đối tượng gồm Nguyễn Đình Tuyển, Hà Hiếu Nghĩa, Lê Tiến Dũng, Phạm Xuân Dũng, Nguyễn Duy Hưng.
Vũ Duy Hoàng, Vũ Trung Thành, Nguyễn Trung Hiếu và Đạo Hoàng Hà cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Theo điều tra vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 16 tháng 10, Nguyễn Tuấn Long, chú tại Hà Nội rủ theo Tuyển.
Nghĩa, Dũng đi gây dối trật tự trên các tuyến phố.
Các đối tượng chuẩn bị sẵn một con dao nhọn, một két vỏ chai thủy tinh, che biển kiểm soát và di chuyển trên các tuyến phố.
Khi thấy một nhóm thanh niên tụ tập trên đường và nghe tiếng có người chửi.
Thì nhóm của Long đã cầm vỏ chai thủy tinh ném truy đuổi các nạn nhân.
Tuyển và Dũng đã dùng dao chém hai người bị thương.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá thành công chuyên án đấu tranh.
Với hành vi sản xuất buôn bán thực phẩm chức năng bảo vệ sức khỏe là hàng giả, hàng kém chất lượng.
Xảy ra trên địa bàn thành phố, bắt giữ 4 đối tượng, thu hơn 4.000 thùng hàng thuốc là thực phẩm chức năng bảo vệ sức khỏe giả.
Với hơn 100 mã hàng, hơn 60.000 sản phẩm và hàng nghìn vỏ bao bì giả với tổng tiền hàng hóa ước tính hơn 10 tỷ đồng.
Công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định tạm giữ hình sự bốn đối tượng gồm Lê Quý Đôn.
Trú tại thành phố Thanh Hóa là giám đốc công ty cổ phần dược phẩm quốc tế Goldwin.
có địa chỉ tại khu công nghiệp Tiên Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Hoàng Thị Nga trú tại thành phố Hà Nội là người trực tiếp chỉ đạo sản xuất tại nhà máy sản xuất thực phẩm chức năng.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe của công ty cổ phần dược phẩm quốc tế Goldwin.
Vũ Huy Hải, chú tại thành phố Hà Nội, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Haloka.
Có địa chỉ tại Hà Nội.
Lương Trọng Phúc trú tại thành phố Thanh Hóa là giám đốc công ty cổ phần sản xuất thương mại bao bì Đại Thắng.
Có địa chỉ tại Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nắm bắt được nhu cầu của người dân.
Nên các đối tượng đã đứng ra thành lập các nhà máy sản xuất gia công các loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe giả.
Để bán ra thị trường nhằm trục lợi.
Mỗi sản phẩm các đối tượng hưởng lợi gấp hàng chục lần so với giá trị ban đầu.
Sau khi hàng hóa được sản xuất, các đối tượng xây dựng một hệ thống đội ngũ nhân viên thị trường đông đảo.
Tiếp cận các nhà thuốc, phòng khám và một số đại lý thuốc tân dược.
Để bán các sản phẩm hàng giả đến tay người tiêu dùng.
Mặt khác, các đối tượng cũng triệt để lợi dụng các trang thương mại điện tử, các mạng xã hội để bán hàng.
Gần 7.000 bao thuốc lá không rõ nguồn gốc vừa mua từ một tàu hàng nước ngoài.
Đang chuẩn bị vận chuyển từ thành phố Vũng Tàu về thành phố Hải Phòng.
Thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ.
Trước đó vào lúc 9 h 30 phút ngày 24 tháng 10 tại cảng vụ đường thủy nội địa số 127C.
Trần Phú, phường 5, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ tuần tra thuộc trạm kiểm tra giám sát trên sông, Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ đã phát hiện 15 thùng các tông được bọc trong bao ni lông màu đen.
Tại bờ biển gần cảng thủy nội địa.
Qua kiểm tra bên trong có 2.000 bao thuốc lá nhãn hiệu Davidoff và 4.810 bao thuốc lá nhãn hiệu Thăng Long.
Qua điều tra xác minh, đơn vị đã xác định được số thuốc lá điếu trên được lấy xuống từ tàu Jin Hongda 16.
Quốc tịch Sierra Leone.
Vào ngày 25 tháng 10, ông Nguyễn Minh Tiến, thuyền trưởng của tàu Jin Hongda 16.
Đã đến trình diện và khai nhận toàn bộ số thuốc lá trên là của mình với mục đích là để sử dụng.
Vào chiều tối qua tại tuyến đường liên xã xã Yalo, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy khiến 4 người tử vong.
Cú va chạm quá mạnh khiến bốn thanh thiếu niên trên hai xe này văng ra đường.
Nhiều người đi qua đã đến hỗ trợ nạn nhân nhưng ba người đã tử vong tại chỗ.
Một người tử vong khi đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thực hiện tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa.
bằng container từ ngày mười năm tháng tám đến ngày mười năm tháng mười
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã thực hiện tổng kiểm soát 483.873 trường hợp.
Phát hiện và xử lý 65.954 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 80 tỷ đồng.
Đối với xe ô tô vận tải hành khách, xử lý hơn 48.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền hơn 50 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn các loại hơn 3.600 trường hợp.
Tạm giữ 340 phương tiện, một số hành vi vi phạm tập trung xử lý như vi phạm nồng độ cồn.
Chất kích thích.
Vi phạm về tốc độ, không có giấy phép lái xe, có giấy phép lái xe nhưng không phù hợp với loại xe đang điều khiển.
Hay trở quá số người quy định.
Đối với xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container, xử lý 17.569 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền hơn 30 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn các loại.
tạm giữ hai trăm năm mươi năm phương tiện

Kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container với tinh thần.
Quyết liệt, không có ngoại lệ, không có vùng cấm, Công an tỉnh Đồng Tháp cũng đã phát hiện và xử lý hàng trăm trường hợp.
Vi phạm. Vì vậy, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an Đồng Tháp đã tập trung kiểm tra đối với xe ô tô kinh doanh vận tải với các lỗi vi phạm.
Về nồng độ cồn, ma túy, xe hết niên hạn sử dụng, quá hạn kiểm định, quá khổ, quá tải, tốc độ, phần đường, làn đường.
Dừng đỗ, đón trả khách không đúng nơi quy định, trở quá số người quy định, lệnh vận chuyển, tuyến đường, lịch trình.
Hành trình vận tải, danh sách hành khách.
Cũng bán vé đầy đủ cho hành khách, cho đảm bảo cho hành khách đi lên xuống được an toàn. Mấy anh chỉ đạo sao mình làm đi như vậy.
Qua 2 tháng thực hiện đợt tổng kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông.
Ở tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức hơn 2.000 ca tuần tra kiểm soát với gần 10.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Qua đó dừng trên 4.000 lượt phương tiện để kiểm tra, phát hiện, xử lý 396 trường hợp vi phạm.
Phổ biến ở các lỗi vi phạm như chạy quá tốc độ cho phép, dừng xe, đỗ xe, đón trả khách không đúng nơi quy định.
Chở hàng trong khoang chở khách, hợp đồng vận chuyển không đúng quy định, không có hoặc không mang hợp đồng vận chuyển, giấy vận tải.
Phạt tiền trên 540 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 60 trường hợp, tạm giữ 5 phương tiện.
Đặc biệt, chưa phát hiện trường hợp nào vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, chở hàng quá tải, quá khổ. Tại vì đi đường xa mới có.
Giấy đó, còn đi gần gần đây đâu có giấy đó đâu. Giấy mình ghi vô cái đường nào đó, mình đi đường nào hàng ngày. Phòng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tham mưu cho đồng chí giám đốc công an tỉnh chỉ đạo thực hiện các cái kế hoạch về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như là các kế hoạch xử lý, kiểm tra xử lý vi phạm theo cái chuyên đề.
Trọng tâm là kế hoạch công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ đây đến cuối năm.
Rồi gắn với kiểm tra xử lý các làm theo các kế hoạch chuyên đề như là nồng độ cồn, quá tải.
Vì cơi nới thành thùng, điều khiển xe chạy quá tốc độ, vân vân.
Đợt tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container sẽ được Công an Đồng Tháp tiếp tục thực hiện đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2022.
Do vậy, Công an Đồng Tháp đề nghị các lái xe, chủ xe kinh doanh vận tải hành khách, hàng hóa chấp hành nghiêm quy định về trật tự an toàn giao thông. Cái điện thoại to.
Không sử dụng rượu bia, ma túy và các chất kích thích khác, chạy đúng tuyến, đón trả khách đúng nơi quy định.
Không chạy quá tốc độ, chở quá số người, chở quá khổ, quá tải, góp phần đảm bảo an toàn giao thông trên những tuyến đường.
công an đồng tháp